thưa quý vị phát huy truyền thống tốt đẹp của dân tộc việt nam thương người như thể thương thân hành động nhân văn cao cả của gia đình và những người hiến mô tạng trên cả nước nói chung và của tỉnh ninh bình nói riêng đã và đang viết tiếp câu chuyện cao đẹp cho cuộc sống cho đi là còn mãi để ngày càng có nhiều hơn nữa sự sống được hồi sinh
đôi mắt là cửa sổ tâm hồn
suốt gần hai mươi năm chị tô thị thắm phải sống trong cảnh mù loà vì bệnh lý giác mạc
hạnh phúc bất ngờ tìm đến khi chị tìm được ánh sáng sau hai lần được ghép mạc thành công từ hai người hiến tặng

khi tôi tìm được ánh sáng thì đã giúp cho tôi rất nhiều trong công việc gia đình chăm sóc con cái
đã được để kiếm tiền phụ giúp thêm cho chồng và gia đình mình
sau này nếu như mà có cơ hội nếu như mà có điều kiện thì mà mình có thể hiến được cái gì cho mọi người thì mình cứ hiến
Qua hơn 10 năm phát động, phong trào hiến tặng mô tạng đã lan tỏa tại nhiều địa phương của tỉnh Ninh Bình.
Hiến mô tạng là việc làm khó từ tư tưởng đến hành động.
Nhưng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, sự kiên trì trong vận động tuyên truyền, nêu gương của cán bộ.
Đảng viên, sự tôn vinh người đã mất và gia đình người hiến tặng mà người dân đã tin tưởng hưởng ứng làm theo.
Đến nay toàn tỉnh đã có trên 15 người đăng ký hiến mô tạng.
Trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh Ninh Bình thì cái công tác tuyên truyền vận động người dân đăng ký và hiến mô tạng nói chung.
Trong đó có hiến giác mạc nói riêng thì đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tiếp nối cái truyền thống, cái kết quả phong trào gọi là vận động và đăng ký hiến mô tạng.
Trong thời gian tới chúng tôi sẽ tập trung.
Tuyên truyền vận động các tầng lớp nhân dân tình nguyện là đăng ký hiến mô thận.
Lẽ thường trong cuộc sống, ai rồi cũng phải mất đi, nhưng có thể tặng lại sự sống giúp nhiều người khác hồi sinh.
Từ việc hiến tặng mô tạng là nghĩa cử cao đẹp.
Một món quà vô giá của người đã mất dành tặng lại cho những người còn cơ hội sống.
Thưa quý vị, ba gương mặt trẻ tài năng đạt giải nhất vô địch quốc gia về Microsoft Word.
Sẽ đại diện Việt Nam tranh tài tại vòng chung kết thế giới diễn ra tại Mỹ.
Đây là cuộc thi nhằm tìm kiếm và tôn vinh những tài năng tin học xuất sắc nhất trên thế giới.
Về kỹ năng sử dụng các ứng dụng tin học văn phòng Microsoft Office.
Sáng ngày 27 tháng 9 tại Hà Nội, ban tổ chức cuộc thi tin học văn phòng thế giới.
Viettel 2019 tại Việt Nam đã trao giải nhất cho ba nhà vô địch quốc gia.
Xuất sắc vượt qua hơn 700 thí sinh tiêu biểu đến từ 102 đội tuyển.
Đến từ các trường đại học, học viện cao đẳng và phổ thông trên khắp cả nước.
Nguyễn Quốc Huy, học sinh trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Nguyễn Tất Thành.
Thành phố Hà Nội đã trở thành tân vô địch quốc gia môn thi Microsoft Word 2015.
Em Nguyễn Anh Kiệt, học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Hùng Vương Phú Thọ.
Giành ngôi vô địch quốc gia môn thi Microsoft PowerPoint.
Thái Bảo Ngọc, sinh viên Đại học Hàng hải Hải Phòng, giành ngôi vô địch quốc gia môn thi Microsoft.
Ba đại sứ MOS 2020 sẽ tham dự vòng chung kết thế giới diễn ra tại Mỹ vào năm 2021.
Cũng trong buổi lễ, Trung ương Đoàn đã trao huy hiệu Tuổi trẻ sáng tạo.
Huy hiệu cao quý nhất của tuổi trẻ Việt Nam cho các nhà vô địch quốc gia.
Các thí sinh đạt giải nhì và giải ba.
Các thầy cô giáo tin học xuất sắc cũng được nhận bằng khen từ Trung ương Đoàn.
Ngoài những giải thưởng cá nhân tại lễ tổng kết.
Ban tổ chức cũng đã ghi nhận và trao giải cho các tỉnh thành.
Cùng các trường đã có thành tích xuất sắc trong cuộc thi.
Tiếp tục với một số thông tin quốc tế đáng chú ý.
Cơ quan An toàn Hàng không châu Âu cho biết là cơ quan này dự kiến sẽ dỡ bỏ lệnh cấm bay.
Đối với mẫu máy bay Boeing 737 MAX vào tháng 11 tới đây.
Ông Patrick Ky, giám đốc điều hành của Cơ quan An toàn Hàng không châu Âu.
Xác nhận thông tin lệnh cấm bay đối với dòng máy bay Boeing 737 MAX.
Sắp được dỡ bỏ.
Việc dỡ bỏ lệnh cấm kỹ thuật đối với Boeing 737 MAX của EASA.
Dự kiến sẽ diễn ra cùng thời điểm với quyết định tương tự của Cục Hàng không Liên bang Mỹ FAA.
Có thể vào tháng 11.
Tuy nhiên, việc cấp giấy phép hoạt động trở lại ở các quốc gia.
Qua đó các hãng hàng không có thể tiếp tục thực hiện những chuyến bay.
Với máy bay Boeing 737 MAX ở châu Âu có thể mất nhiều thời gian hơn.
Việc dỡ bỏ lệnh cấm bay sẽ cho phép Boeing nối lại ngay lập tức các hợp đồng giao máy bay.
Tuy nhiên, việc nối lại các chuyến bay thương mại sẽ chỉ diễn ra.
Sau khi quá trình kiểm tra các máy bay được hoàn tất.
Một thẩm phán ở Washington, Mỹ cho biết là sẽ tổ chức một phiên điều trần đối với TikTok.
Vào sáng ngày 27 tháng 9 theo giờ địa phương.
Có nghĩa là ngay trước khi lệnh cấm của Tổng thống Donald Trump dự kiến có hiệu lực vào tối cùng ngày.
Trước, nhắm mục tiêu vào nền tảng video của ByteDance cũng như ứng dụng nhắn tin WeChat.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình.